hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thay đổi cấp độ dịch một số địa phương ở thành phố Vinh. Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin sáng COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội.
Được quan tâm. Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến kỳ họp 2 Quốc hội khóa 15.
Theo đó, Quốc hội dự kiến chất vấn Bộ trưởng Y tế về phòng chống dịch.
Cụ thể, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã gửi phiếu xin ý kiến đại biểu.
Về việc lựa chọn 4 trong 5 nhóm vấn đề chất vấn vào các ngày 10, 11 và sáng ngày 12 tháng 11.
Nhóm 1 thuộc lĩnh vực lao động, thương binh và xã hội.
Nội dung dự kiến là việc thực hiện các gói hỗ trợ cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Cùng với đó là thực trạng và nguyên nhân người lao động rời thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh kinh tế.
Trọng điểm phía Nam trong nhiều đợt, giải pháp tháo gỡ những khó khăn của thị trường lao động.
Theo diễn biến của dịch, chính sách thu hút lực lượng lao động trở lại làm việc.
Và giải pháp hỗ trợ giải quyết việc làm đối với lực lượng lao động bị mất việc.
Vấn đề huy động quản lý công tác thiện nguyện thời gian qua cũng nằm trong nhóm một.
Nhóm 2 thuộc lĩnh vực kế hoạch và đầu tư với giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế.
Trong bối cảnh tình hình mới, các giải pháp hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Hợp tác xã, hộ kinh doanh để phục hồi phát triển sản xuất kinh doanh.
Công tác chuẩn bị đầu tư, việc phân bổ giao kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn.
Và kế hoạch năm 2021, giải pháp tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Giải ngân vốn đầu tư công và các dự án trọng điểm quốc gia, tiến độ thực hiện các chương trình.
Dự án sử dụng vốn ODA, vốn vay ưu đãi đầu tư phát triển, thời trạng và việc xử lý các vướng mắc.
Khi chậm thực hiện công tác lập quy hoạch quốc gia, vùng, tỉnh theo quy định của luật quy hoạch.
Nhóm 3 thuộc lĩnh vực giáo dục và đào tạo, nội dung gồm việc bảo đảm chất lượng dạy và học.
Tiếp tục thực hiện đổi mới căn bản giáo dục và đào tạo trong điều kiện dịch covid mười chín.
Công tác dạy và học trực tuyến bảo đảm hiệu quả, công bằng trong việc tiếp cận các điều kiện giáo dục.
Học tập giữa học sinh các vùng miền, việc giảm tải chương trình học cho học sinh.
Công tác an toàn trường học, y tế học đường để học sinh sinh viên có thể trở lại trường học.
Nhóm vấn đề 4 thuộc lĩnh vực y tế bao gồm công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín thời gian qua.
Và chiến lược vaccine trong thời gian tới, việc bảo đảm nguồn cung và quản lý giá xét nghiệm covid mười.
trang thiết bị y tế, sinh phẩm xét nghiệm.
Nhóm vấn đề 5 thuộc lĩnh vực công thương, gồm các giải pháp phục hồi các ngành công nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Việc khắc phục tình trạng đứt gãy chuỗi sản xuất cung ứng lưu thông hàng hóa.
Thúc đẩy phát triển sản xuất, xuất khẩu trong điều kiện phòng chống dịch covid mười chín.
Các chính sách liên quan đến quy hoạch phát triển năng lượng, quy hoạch điện 8.
Đặc biệt là phát triển điện gió, điện mặt trời, điện khí, bảo đảm an ninh năng lượng.
Chuyển sang thông tin liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, trước quyết định thí điểm cho quận 7 và Thủ Đức bán rượu bia.
Vấp phải nhiều ý kiến trái chiều, Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã lên tiếng giải thích.
Theo ông Mãi, ngày 27 tháng 10, thành phố đã có quyết định cho phép mở bán ăn tại chỗ.
Với các quy định bảo đảm an toàn trong phòng dịch.
Đáng chú ý, theo ông Mãi, là mỗi điểm bán có công suất nhất định và chỉ sử dụng được 50% công suất.
Tuy nhiên, bản thân chủ quán và địa phương phải quản lý chặt.
Việc mở bán phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch và các biện pháp khác.
Trước thắc mắc vì sao chỉ cho quận 7 và thành phố Thủ Đức bán rượu bia, ông Mãi giải thích.
Khi bàn vấn đề này có ý kiến không nên bán rượu bia, có ý kiến thì cho bán.
Cho nên thành phố muốn có thực tiễn, có thí điểm để triển khai.
Nếu tình hình tốt và được cải thiện thêm thì sẽ được mở thêm.
Việc thí điểm kéo dài đến ngày 15 tháng 11.
Theo ông Mãi, dựa vào kết quả thí điểm, ban chỉ đạo thành phố sẽ theo dõi, đánh giá và có.
Sơ kết, rút kinh nghiệm để tính tiếp, nếu ổn thì sẽ tiếp tục mở ra ở những địa bàn có nhu cầu.
Và đã kiểm soát dịch an toàn.
Ông Mãi cho hay, câu chuyện sắp tới là phải mở dần các dịch vụ, đi liền là tạo sinh kế.
Cho người dân nhưng cũng phải tính toán trật tự đô thị chứ không phải mở cho bán ăn tại chỗ.
Thì lấy vỉa hè làm quán nhậu, lấy lòng đường làm chỗ để xe là không được.
Một thông tin khác liên quan đến tp hcm là vừa qua, Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Ký văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức về việc hướng dẫn tạm thời quy trình xử lý F.
Tại cộng đồng. Theo hướng dẫn mới này, F ở tp hcm được chọn địa điểm tại Hà Nội.
Gần đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đã phải phát đi thông báo khẩn tìm người.
Cụ thể, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội thông báo tìm người đi xe khách Hoàng Long.
Chuyến xe đi từ bến xe miền Đông tp hcm khoảng 17 h 30 phút ngày 22 tháng 10.
Đến bến xe nước ngầm Hà Nội khoảng 7 giờ ngày 24 tháng 10.
Người đi trên xe khách này tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế địa bàn hoặc là CDC Hà Nội theo số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949.
Để được tư vấn và hướng dẫn. Theo CDC Hà Nội, thông báo này liên quan đến một người dân.
Trên xe khách về đến Tuyên Quang được xác định là dương tính với SARS cov 2.
Sau một thời gian hạ nhiệt, Covid-19 đã nóng lên tại Hà Nội với 4 ổ dịch chùm ca bệnh mới.
Là chùm liên quan đến ổ dịch tại Sài Sơn, Quốc Oai.
Chùm liên quan ổ dịch Bài Chữ, Tiến Thắng, chùm liên quan ổ dịch 67 Giáp Bát.
Và chùm liên quan ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa.
Cộng dồn số f tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 4.231 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 1 658 ca, số f là đối tượng đã được cách ly là 2 573 ca.
Trừ trường hợp thật sự cần thiết.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, để hạn chế lây lan, chính quyền và người dân nơi đây.
Đã có cách đi chơi 102.
Theo đó, người đi chợ phải xuất trình thẻ xanh hoặc giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Còn người không đáp ứng đủ điều kiện phải nhờ người bán chuyển ra qua lưới B40.
Tại một số ít cổng ra vào được mở, luôn có lực lượng chức năng túc trực để kiểm tra giấy xác nhận.
Đã tiêm vaccine ít nhất một mũi từ 14 ngày trở lên, giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Hoặc xác nhận đã hết bệnh covid mười chín mới được vào chợ mua bán.
Trong chợ, hàng hóa dồi dào nhưng người mua và lượng mua rất ít.
Vì người mua không đủ điều kiện vào chợ.
Bên cạnh đó, do nhiều người không đủ điều kiện vào chợ nên đứng bên ngoài gọi điện.
Nhờ các tiểu thương quen biết mang ra.
Có nhiều người đứng ngoài chợ mua hàng hóa của các quầy sạp sát đó rồi chuyển qua hàng rào lưới B40.
Trước đó, UBND thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu từ 6 giờ ngày 27 tháng 10 đến hết ngày mười tháng 11.
Người dân chỉ được phép ra vào chợ, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trung tâm thương mại với điều kiện.
Phải có giấy xác nhận đã tiêm tối thiểu một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Giấy xác nhận đã khỏi bệnh covid mười chín.
Đối với người chưa tiêm vaccine phải có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Test nhanh trong vòng 72 giờ.
Thành phố Buôn Ma Thuột cũng yêu cầu các xã, phường hỗ trợ nhân dân về nhu yếu phẩm thiết yếu trong thời gian này.
Tỉnh Bạc Liêu, gần đây, trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Số ca mắc tăng nhanh, nhất là có thêm nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng không rõ nguồn lây.
Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều quyết định thành lập thêm nhiều cơ sở thu dung điều trị COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, tỉnh thành lập hai cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tại huyện Hồng Dân.
Cơ sở 1 đặt tại ấp Tràm Trạm, thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân với quy mô 100 giường.
Cơ sở 2 đặt tại ấp Nội Ô, thị trấn Ngan Dừa, huyện Hồng Dân với quy mô 500 giường.
Trung tâm Y tế huyện Hồng Dân là đơn vị được giao phụ trách chuyên môn.
Thời gian hoạt động từ ngày 27 tháng 10 năm 2021 đến khi được cấp có thẩm quyền cho phép giải thể.
Cơ sở thu dung điều trị covid mười chín tại huyện Hồng Dân chịu trách nhiệm thu dung điều trị cho người bệnh covid mười chín thể nhẹ.
Và không triệu chứng theo các hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh và Sở Y tế.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu cũng ra quyết định thành lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín nhẹ.
Và không triệu chứng thành phố Bạc Liêu, tại địa chỉ số 7G, đường Nguyễn Tất Thành, khóm 7, phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Khu ký túc xá sinh viên của trường chính trị Châu Văn Đặng, tỉnh Bạc Liêu, do Trung tâm Y tế thành phố Bạc Liêu phụ trách chuyên môn.
Đây là cơ sở khám bệnh chữa bệnh hàng ba có quy mô 200 giường bệnh.
Thời gian hoạt động kể từ ngày 26 tháng 10 năm 2021 cho đến khi được cấp có thẩm quyền cho phép giải thể.
Cơ sở thu dung điều trị covid mười chín thành phố Bạc Liêu chịu trách nhiệm thu dung điều trị cho người bệnh covid mười chín thể nhẹ.
Và không triệu chứng theo các hướng dẫn chuyên môn của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh và Sở Y tế.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bạc Liêu giao giám đốc sở y tế quyết định điều động, bổ nhiệm cán bộ, công chức, viên chức của các cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh, có kinh nghiệm phòng chống dịch bệnh giữ chức vụ giám đốc, phó giám đốc.
Đồng thời xây dựng phương án huy động lực lượng, phương tiện, trang thiết bị phù hợp với quy mô cơ sở theo từng giai đoạn.
Trước đó, tỉnh Bạc Liêu đã quyết định thành lập cơ sở thu dung điều trị covid mười chín khoảng 500 giường.
Nằm trên địa bàn xã Phong Thạnh A, thị xã Giá Rai.
Sau khi ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín từ các công ty thủy sản trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Cơ sở này bắt đầu hoạt động từ ngày 21 tháng 10.
Chủ yếu thu dung điều trị các ca mắc covid mười chín thể nhẹ và không triệu chứng.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh Bạc Liêu.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh có trên 10 đơn vị, bệnh viện và trung tâm y tế huyện thị.
Được phân công điều trị bệnh nhân covid mười chín, trong đó có một bệnh viện tư nhân.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến mở cửa, thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc.
Du lịch nội địa được nhiều cơ quan báo chí quan tâm trong cuộc họp báo thường kỳ quý 3 của Bộ Văn. Án dự phòng.
Trong trường hợp ghi nhận khách du lịch có ca dương tính với SARS cov 2 thì thực hiện kịp thời phương án điều trị.
Khách du lịch quốc tế đến Phú Quốc nhập cảnh bằng đường hàng không đến từ các thị trường tiềm năng.
Có độ an toàn cao về phòng chống dịch như là Đông Bắc Á, châu Âu, Hoa Kỳ, Australia.
Tổng cục Du lịch cũng đã làm việc với cơ quan ngoại giao của Việt Nam ở nước ngoài để cập nhật thông tin.
Tiến hành quảng bá, xúc tiến, thu hút khách từ các thị trường quốc tế tiềm năng đến với Phú Quốc.
Sau khi thí điểm đón khách Phú Quốc giai đoạn đầu, ngành du lịch và địa phương đánh giá.
Rút kinh nghiệm, đưa ra giải pháp phù hợp với thực tiễn tại thời điểm đó.
Đưa ra giải pháp mở rộng ra các điểm đến khác như Hạ Long, Hội An, Nha Trang, Đà Lạt.
Tiến tới từng bước mở rộng hơn thị trường khách quốc tế đến Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, để phục hồi du lịch và dịch vụ, bên cạnh Phú Quốc,
Đã có một số điểm du lịch khác có kế hoạch quảng bá và mở cửa du lịch.
Tuy nhiên, với những diễn biến khó lường của tình hình dịch bệnh hiện nay.
Khi đi du lịch, quý vị đừng quên thực hiện tốt hướng dẫn của Bộ Y tế và Chính phủ.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt là thông điệp 5K để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.